Điện thoại di động trên địa bàn trộm cắp nhiều tài sản trị giá hơn 1 tỷ đồng. Rạng sáng ngày 12 tháng 11, trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi đến địa bàn ấp 1C xã Phước Thái, lực lượng phối hợp tổ công tác 161 công an huyện Long Thành và công an xã Phước Thái.
Phát hiện đối tượng Lê Phan Anh Thuận trú tại xã Phước Thái, huyện Long Thành đang trộm cắp tài sản tại cửa hàng FPT.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 54 điện thoại di động các loại, 22 máy tính xách tay, một máy tính bảng.
Trị giá tài sản hơn 1 tỷ đồng và nhiều công cụ phương tiện mà đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội. Đêm qua thì vì túng quẫn quá nên em có lấy một số đồ nghề ở chỗ làm, rồi sau đó em thấy có cái tìm điện thoại.
FPT đó thì cũng không có bảo vệ nên em nghĩ thì chắc cũng vô trộm lấy được tiền để trả nợ. Thì trong cái lúc mà em vô thì em vô được thì em đang lấy đồ nhưng mà cũng chưa có ra ngoài nữa thì bị bên mấy anh công an xã đây bắt lại.
Tại cơ quan công an, Thuận khai nhận bản thân đang nợ nần ngoài xã hội do đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, túng quẫn quá nên đã làm liều.
Qua đấu tranh, y còn khai nhận ngoài vụ trộm trên còn thực hiện thêm hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các xã của huyện Long Thành.
Việc bắt giữ kịp thời đối tượng đã tạo được sự tin tưởng của người dân đối với lực lượng công an.
Sau khi em nhận được cuộc gọi cũng như là liên hệ với công an huyện Long Thành thì chỉ trong vòng ít phút thì bao vây cũng như là bắt được tên trộm.
Thì bên em rất là cảm kích, hiện tại nếu mà số tài sản rất là lớn, nếu mà bên em mất thiệt hại chắc rất là nặng.
Hiện đối với cái vụ việc trên thì công an huyện Long Thành đã hoàn tất hồ sơ và chuyển đối tượng cùng tang vật.
Đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Qua cái vụ việc trên, Công an huyện Long Thành cũng khuyến cáo đối với lại các cái cửa hàng và người dân.
Thì không nên để tài sản có giá trị lớn ở trong nhà và cửa hàng.
Nếu như chúng ta có cái vấn đề cần phải đi ra ngoài thì cần phải có người trông coi và lắp đặt các cái hệ thống giám sát, cảnh báo chống trộm.
Để phòng ngừa các loại tội phạm đột nhập trộm cắp tài sản có giá trị của gia đình và của cửa hàng.
Đối với các cửa hàng thì nếu như mà không có người ở lại trông coi thì đề nghị các cửa hàng là thuê, mướn và cắt cử nhân viên hoặc lực lượng bảo vệ để phục vụ công tác bảo vệ tài sản.
Như thường lệ, càng về cuối năm, các loại tội phạm, trong đó có tội phạm trộm cắp tài sản sẽ diễn biến phức tạp.
Do vậy, ngoài vai trò chủ lực của lực lượng công an trong đấu tranh tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Thì cũng rất cần trách nhiệm từ các cấp ngành và đặc biệt là người dân.
Trong đó mỗi cá nhân, hộ gia đình, cơ quan doanh nghiệp cần phải.
Nêu cao ý thức tự phòng, tự bảo vệ, tránh để kẻ gian lợi dụng sơ hở thực hiện hành vi trộm cắp.
Đồng thời mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện, đồng hành hỗ trợ cùng lực lượng công an.
Phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Giữ gìn và bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho mọi người, mọi nhà.
Cùng với hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ba đối tượng gồm Ngô Minh Thành, Đặng Tây Viễn Trinh và Phan Khắc Dũng.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó, ba đối tượng này mang theo một số mặt hàng điện gia dụng gồm máy khoan, máy cắt cầm tay.
Từ nơi trọ ở thành phố Long Khánh theo tuyến quốc lộ 20 về hướng huyện Thống Nhất để bán hàng.
Khi đi vào khuôn viên một giáo xứ ở xã Gia Kiệm, phát hiện không có người trông coi.
Trinh đứng ngoài cảnh giới, còn Thành đột nhập vào trộm cắp 64 triệu đồng tiền mặt.
Riêng Phan Khắc Dũng biết rõ số tiền do Thành trộm cắp mà có.
Nhưng vẫn nhận lấy 22 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Thống Nhất đã bắt giữ được Thành, Trinh và Dũng cùng với tang vật.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Gồm Lê Thanh Tuyền, Nguyễn Văn Thảo và Trần Hòa Thuận cùng chú tại tỉnh An Giang.
Vào chiều ngày 11 tháng 11, Thảo điều khiển xe mô tô chở Tuyền trên tỉnh lộ 9.
Khi đến khu vực xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, phát hiện anh Trần Văn Giang đang ngồi bên lề đường nghe điện thoại.
Thảo điều khiển xe áp sát để Tuyền giật điện thoại.
Sau đó chở nhau về nhà Thuận tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, lực lượng điều tra công an huyện phối hợp với công an xã Bình Hòa.
Mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Thảo khai nhận, ngoài việc cùng Tuyền thực hiện vụ cướp giật trên.
Thảo còn cùng Thuận thực hiện vụ cướp giật điện thoại khác vào ngày năm tháng mười một.
Trên địa bàn thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Sau quá trình trinh sát nắm thông tin.
Vào tối qua, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đã kiểm tra và phát hiện một kho chứa lượng lớn bình khí cười nằm ngay trong khu dân cư.
Kiểm tra ngôi nhà nằm trên đường 2 tháng 9 do Hoàng Như Bồng quê Hải Phòng thuê ở.
Lực lượng chức năng phát hiện 6 bình kim loại còn nguyên.
Và một bình kim loại hết khí loại 5 kg nghi là bình khí cười N2O.
Qua làm việc, Bồng thừa nhận số bình khí này là khí cười chuẩn bị mang đi giao cho khách.
Ngoài ra Bồng còn thuê thêm một kho tại địa chỉ 73 Trương Chí Cương, quận Hải Châu.
Chuyên để chứa khí cười.
Tiến hành kiểm tra nhà kho này phát hiện thêm 67 bình kim loại đã qua sử dụng.
Bốn bình kim loại còn nguyên loại 5 kg.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện số bình khí cười trên được đội cảnh sát kinh tế công an quận lập biên bản tạm giữ.
Để xác minh xử lý theo quy định.
Liên quan đến hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối với Phan Lê Nhật Quân, trú tại huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau một thời gian mật phục theo dõi vào đêm qua.
Trước một quán bar trên đường Lê Lợi thuộc phường Phú Hội, thành phố Huế.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế bắt quả tang Quân.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 39 viên nén.
Và 18 gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng.
Có tổng khối lượng là hơn 40 gram.
Bước đầu Quân khai nhận tất cả số tăng vật trên là ma túy.
Đang mang đi giao thì bị công an phát hiện bắt giữ.
trước đó vào ngày mười một tháng mười một
Công an tp Huế cũng tạm giữ hình sự đối tượng Châu Thiên Bảo.
Có hành vi tàng trữ heroin.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Vừa truy bắt đối tượng Lê Văn Hùng.
Trú tại huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Có liên quan đến vụ án lưu hành.
Vào ngày 24 tháng 10.
Hùng cùng đối tượng Nguyễn Văn Thuận.
Chú cùng địa phương sử dụng tiền polymer giả.
Để tiêu thụ tại nhiều cửa hàng tạp hóa.
Trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Thuận đã bị công an huyện Tháp 10 phát hiện bắt giữ.
Còn đối tượng Hùng nhanh chóng tẩu thoát.
Để né tránh cơ quan công an.
Hùng đã bỏ trốn tới nhiều tỉnh thành khác.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng An ninh điều tra đã phối hợp với công an các địa phương.
Bắt giữ Hùng khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Hùng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã.
đối với hai địa phương
Đối tượng cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 3.
Xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới trước mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Quốc Tuấn.
Sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hòa Nhất.
Xã Đặng Cương, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm.
trên sau mép trái.
Còn về tội giao cấu.
Hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi.
Đến dưới 16 tuổi.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Đinh Đình Hồng Kiên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 9.
Phường Ngọc Xuyên, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.